Được. Chia sẻ với những khó khăn trong công việc của phụ huynh, nhiều trường vẫn linh hoạt nhận học sinh đến trường. Trường mầm non Ngô Thì Nhậm, quận Hà Đông, Hà Nội vẫn mở cửa đón trẻ. Do lứa tuổi nhạy cảm, dễ mắc các bệnh nhất trong điều kiện giá rét, nên nhà trường tạm dừng các hoạt động ngoài trời. Thay vào đó là tăng cường nhiều hoạt động trong lớp học và thực hiện các biện pháp giữ ấm cho trẻ. Ở lớp thì chúng tôi đã đóng kín cửa, trải xốp, lớp rất là ấm. Tuy nhiên thì khi mà các con đi học ấy thì chúng tôi khi mà các con ngồi hoạt động thì chúng tôi kê thêm.